Lễ kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Mặt trận Dân tộc Thống nhất Việt Nam đã được tổ chức tại tỉnh Tuyên Quang.
Dự lễ kỷ niệm có đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Lãnh đạo và nguyên lãnh đạo tỉnh Tuyên Quang các thời kỳ, các mẹ Việt Nam anh hùng, cán bộ tiền khởi nghĩa.
Và các tập thể cá nhân điển hình trong hoạt động công tác mặt trận.
Cách đây vừa tròn 90 năm, ngày 18 tháng 11 năm 1930, Ban Thường vụ Trung ương Đảng Cộng sản Đông Dương.
Đã ban hành chỉ thị về việc thành lập Hội Phản đế Đồng minh, hình thức tổ chức đầu tiên của Mặt trận Dân tộc Thống nhất Việt Nam.
Cùng với quá trình phát triển của cách mạng Việt Nam, Mặt trận Dân tộc Thống nhất Việt Nam đã không ngừng được củng cố.
Và mở rộng với những hình thức tổ chức và tên gọi khác nhau, đáp ứng yêu cầu, nhiệm vụ cách mạng qua mỗi thời kỳ.
và có những công hiến xứng đáng vào sự nghiệp vĩ đại của dân tộc.
Nhân dịp này, Ủy ban nhân dân tỉnh Tuyên Quang đã tặng bằng khen cho 17 cá nhân.
Đã có thành tích xuất sắc góp phần xây dựng khối đại đoàn kết toàn dân tộc trên địa bàn tỉnh.
Tặng cờ thi đua cho hai tập thể và tặng bằng khen cho 28 tập thể, 54 cá nhân.
Đã có thành tích xuất sắc trong phong trào thi đua toàn dân đoàn kết xây dựng nông thôn mới.
đô thị văn minh trên địa bàn tỉnh giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh đã khen thưởng cho 36 tập thể và 41 cá nhân.